Chiều qua, tàu 272 của vùng 2 Hải quân đã đưa 5 ngư dân bị nạn trên biển về đến thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu an toàn.
Ngay sau khi tàu cập cảng tại thành phố Vũng Tàu, đại diện Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân đã đến thăm hỏi, trao tặng mỗi ngư dân 1 triệu đồng.
Một phần quà cùng với quần áo và tiến hành bàn giao 5 ngư dân cho lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh làm các thủ tục trước khi đưa về gia đình.
Các ngư dân đã được chăm sóc y tế, động viên thăm hỏi nên sức khỏe và tinh thần đã ổn định.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 10, tàu 272 nhận được thông báo từ hai tàu cá của tỉnh Bình Thuận và Bình Định đang khai thác hải sản.
Khu vực gần đường ranh giới Việt Nam Indonesia có va chạm với tàu nước ngoài dạng chở dầu khiến một tàu cá bị chìm làm 5 ngư dân trên tàu văng xuống biển.
Sau khi va chạm, tàu nước ngoài đã quay lại tìm kiếm. Tàu cá tỉnh Bình Thuận đang khai thác hải sản ở cùng khu vực đã phát hiện và đến cứu được 5 ngư dân.